Tối ngày 27 tháng 9 giờ Việt Nam, tức sáng ngày 27 tháng 9 giờ địa phương, tại New York, Hoa Kỳ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc tọa đàm với 40 tập đoàn lớn của Hoa Kỳ như IBM, AIG, AES, GE, AT&T và Walmart.
Đây là hoạt động bên lề phiên thảo luận của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa.
Mở đầu tọa đàm, Thủ tướng khẳng định sẵn sàng lắng nghe những nguyện vọng phản ánh của các doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Về môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam, cũng như sẵn sàng trả lời các câu hỏi, thắc mắc của các nhà đầu tư.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho việc triển khai các dự án, chương trình hợp tác kinh doanh tại Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng khi biết tất cả các doanh nghiệp Hoa Kỳ đang kinh doanh ở Việt Nam đều muốn mở rộng đầu tư trên nhiều lĩnh vực.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam sẵn sàng ủng hộ các doanh nghiệp, nhà đầu tư nước ngoài kinh doanh tại Việt Nam.
Nhất là việc tận dụng những tiềm năng lợi thế về công nghệ, lực lượng lao động sẵn có của một thị trường Việt Nam rộng lớn.
Cùng những điều kiện thuận lợi khác về thể chế.
Tại buổi tọa đàm, các nhà đầu tư Hoa Kỳ đều bày tỏ lạc quan về cơ hội và triển vọng đầu tư kinh doanh ở Việt Nam.
Trong đó có nhiều nhà đầu tư đã có mặt ở Việt Nam hàng thập kỷ.
Đặc biệt, các nhà đầu tư tin tưởng vào sự quyết liệt trong điều hành của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chính phủ Việt Nam.
Trong việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thúc đẩy phát.
Hạ tầng nền kinh tế số.
Kết thúc tọa đàm, cảm ơn các nhà đầu tư đã tham gia và nêu ra nhiều ý kiến.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hy vọng hợp tác Việt Nam Hoa Kỳ là hợp tác toàn diện mà trước hết là hợp tác kinh tế.
Thương mại và trong đó ưu tiên lĩnh vực công nghệ.
Khẳng định Việt Nam luôn mở cửa đón chào các nhà đầu tư và tạo điều kiện cho các nhà đầu tư thành công.
Chiều ngày 27 tháng 9 theo giờ New York, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có bài phát biểu quan trọng.
Tại phiên thảo luận cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73.
Chủ đề của phiên thảo luận này là để Liên Hợp Quốc gắn bó với tất cả người dân, lãnh đạo toàn cầu.
Và trách nhiệm chung vì các xã hội hòa bình, công bằng và bền vững.